Đoàn công tác của Quốc hội do Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với tỉnh Phú Yên, đánh giá tình hình thực hiện nghị quyết của Quốc hội.
Và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2016, quý I năm hai nghìn mười chín.
Khắc phục hậu quả thiên tai năm 2016, quý 1 năm 2017, tỉnh Phú Yên tập trung triển khai.
Kế hoạch phát triển kinh tế và an sinh xã hội bước đầu đạt được một số kết quả khả quan.
Tại buổi làm việc, tỉnh Phú Yên kiến nghị Trung ương ban hành các cơ chế.
Chính sách hỗ trợ đặc thù để xây dựng tỉnh thành cửa ngõ giao thông về đường bộ, đường thủy.
Hàng không của khu vực duyên hải Nam Trung Bộ và Tây Nguyên, hỗ trợ các nguồn lực để tỉnh hoàn thành.
Các dự án hạ tầng quan trọng. Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Đánh giá cao lợi thế và nỗ lực phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Phú Yên, đặc biệt là kinh tế biển.
Đồng thời đề nghị tỉnh cần đề ra mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp cụ thể, lâu dài để phát triển tiềm năng.
Kinh tế biển trong thực hiện các dự án kinh tế, lưu ý đến bảo vệ môi trường, nhất là môi trường biển.